Nhân kỷ niệm 132 năm Ngày Quốc tế Lao động và phát động tháng công nhân năm 2000.
Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội phối hợp với Sở Y tế Hà Nội, Ban Quản lý Khu Công nghiệp và Chế xuất Hà Nội.
Đã tổ chức tư vấn và khám sức khỏe miễn phí cho công nhân lao động tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Đây là một hoạt động thường niên của Liên đoàn Lao động và Sở Y tế thành phố Hà Nội.
Hơn 200 công nhân tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long đã được khám và tư vấn sức khỏe.
Truyền thông chăm sóc sức khỏe sinh sản và phát thuốc miễn phí.
Khoa cho công nhân lao động bao gồm là khám nội, đo huyết áp, rồi là tim mạch và các chuyên khoa như là tai mũi họng, mắt, rồi là một số chuyên khoa khác do những bệnh bác sĩ đến từ các bệnh viện lớn như là bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn, bệnh viện Thanh Nhàn, bệnh viện Việt Nam Cuba, bệnh viện Mắt Hà Nội. Đây là những cái cơ sở y tế, những bệnh viện có những cái bác sĩ đầu ngành về những cái chuyên khoa mà nội dung khám bệnh đã Liên đoàn Lao động Hà Nội đã thống nhất với ngành y tế để mà khám phục vụ cho công nhân lao động. Hà Nội hiện có khoảng 140.000 công nhân lao động làm việc ở các khu công nghiệp, chế xuất.
Chất lượng nguồn nhân lực quyết định sự phát triển của doanh nghiệp.
Vì vậy, sự quan tâm đến nguồn lực lao động từ việc tư vấn, chăm sóc để giúp phòng bệnh.
Và chữa bệnh cho công nhân lao động của các cấp công đoàn Hà Nội và Sở Y tế Hà Nội là việc làm thiết.
Thực và ý nghĩa. Đợt khám thứ hai sẽ được tổ chức vào ngày 19 tháng 5 tại khu công nghiệp Phú Nghĩa, Hà Nội.